Chứng nhận quyền sử dụng đất. Nội dung thông tin tài liệu Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu yêu cầu cung cấp gồm Dofico liên doanh với hai cá nhân để thành lập công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa, Bidaco, việc tăng vốn điều lệ từ 90 tỷ lên 150 tỷ của Bidaco.
Dofico thoái vốn tại Bidaco vào năm 2000.
Đồng thời, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu cũng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cung cấp hồ sơ xoay quanh việc Dofico cho công ty.
Liên doanh chế biến lâm sản xuất khẩu Bihimex Yonglin, gọi tắt là Bilico, kinh doanh sản xuất trên diện tích 23.000 m2 đất ở vị trí trên. Hồ sơ thực hiện quyền, nghĩa vụ chủ sở hữu trong quản lý, kiểm tra, giám sát, đánh giá tài chính, hạch toán phân phối lợi nhuận đối với Dofico về dự án.
Theo tìm hiểu, năm 2011, Dofico góp 22 tỷ đồng lúc thành lập Bidaco, tương ứng 24.

Được góp bằng giá trị tài sản và vị trí địa lý khu đất.
Tại thời điểm đó, dự án khu dân cư Bình Đa dự kiến xây 235 căn hộ nhà ở gồm phố liền kề, biệt thự song lập, dự kiến mang lại doanh thu khoảng 466 tỷ đồng, lãi ròng 54 tỷ đồng và hoàn vốn trong 2 năm.
Tuy nhiên, đến tháng 8 năm 2018, Dofico có văn bản đề nghị thoái hết vốn tại Bidaco và được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chấp thuận.
Khi đó, tổng giá trị thực tế vốn chủ.
Sở hữu hơn 214 tỷ đồng, giá trị quyền sử dụng đất chiếm hơn 180 tỷ đồng.
Tự xưng là nhân viên ngân hàng và người có chức vụ của các nhà mạng, một nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại, hoạt động chuyên nghiệp trong một thời gian dài.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án và tạm giữ hàng chục đối tượng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh phát hiện trên địa bàn toàn tỉnh có hơn 10 ổ nhóm với hơn 30 đối tượng lừa đảo qua điện thoại, hoạt động chuyên nghiệp trong thời gian dài.
Sau 6 tháng điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an huyện Kỳ Anh và một số đơn vị liên quan đồng loạt tiến hành bắt giữ 20 đối tượng, triệu tập 12 đối tượng khác nhau trong đường dây, thu giữ tổng cộng một máy tính xách tay, 56 điện thoại, 8 thẻ ATM, gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tài sản có giá trị khoảng 350 triệu đồng và nhiều tài liệu giấy tờ khác có liên quan. Nhóm chúng tôi thường ngày là rủ nhau lên tại ở đồi Tràm và dùng thủ đoạn là gọi điện thông báo được trúng thưởng và giả danh là nhân viên ngân hàng Vietcombank và nhân viên Sở Giao thông Vận tải và nhân viên Chi cục Thuế. Bước đầu tiên là chúng tôi gọi điện thông báo được trúng thưởng và yêu cầu khách hàng.
Mua là số tiền 3 triệu đồng để đăng ký lấy mật khẩu nhận thưởng.
Các đối tượng lừa đảo đã mua các thẻ sim giác gọi điện thoại cho người bị hại, tự xưng là nhân viên ngân hàng, người có chức vụ của các nhà mạng, ngân hàng lớn, thông báo số thuê bao của người bị hại trúng thưởng một gói quà như xe SH, Airblade cùng với tiền mặt.
Để nhận được giải thưởng thì các đối tượng yêu cầu bị hại phải làm hồ sơ nhận thưởng bằng cách chuyển tiền với hình thức mua nhiều thẻ cào điện thoại có giá trị cho đối tượng.
Sau khi chiếm đoạt được tiền của người bị hại, các đối tượng sẽ vứt sim hoặc thêm vào danh sách hạn chế của điện thoại để người bị hại không thể liên lạc được.
Các đối tượng lừa đảo sau khi có được mã thẻ với số series của thẻ cào điện thoại thì sẽ bán cho các đối tượng tiêu thụ với giá rẻ hơn nhiều so với giá trị thực của thẻ để lấy tiền tiêu xài.
Mối liên hệ giữa đối tượng trực tiếp kinh doanh thẻ cào với đối tượng đường dây ổ nhóm trong.

Tuy nhiên, hạn chế của quả vải tươi là mùa vụ ngắn hạn, trong khi các công ty nhập khẩu hoa quả của Nhật Bản luôn đòi hỏi hai tiêu chí là chất lượng và sự ổn định, từ đó đặt ra vấn đề đầu tư kho lạnh và công nghệ bảo quản vải tươi đối với Việt Nam.
Đến nay, quả thanh long, quả xoài và chuối của nước ta đã được nhập khẩu tươi vào Nhật Bản. Mặc dù số lượng có xu hướng tăng theo từng năm, nhưng vấn đề dư lượng chất bảo vệ thực vật đang tiếp tục được các cơ quan chức năng Nhật Bản đặt ra đối với hoa quả tươi từ Việt Nam.
Thưa quý vị, trong kháng chiến, xã Hoài Châu Bắc, huyện Hoài Nhơn là đất thép thành đồng của tỉnh Bình Định nên hứng chịu nhiều bom đạn của kẻ thù.
Thế nhưng giờ đây vùng đất này đã hoàn toàn đổi thay. Chỉ còn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, cũng như nhiều làng hoa trong tỉnh Bình Định, làng hoa Gia An Nam ở xã Hoài Châu Bắc, huyện Hoài Nhơn đang tất bật tập trung chuẩn bị vụ hoa cho Tết.
Thông tin này cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau một thời gian thử nghiệm nhiều phương thức luân canh, xen canh, chuyển đổi cơ cấu cây trồng, đến nay gia đình ông Nguyễn Văn Quả đang trồng hoa trên diện tích 1,5 hectare, bao gồm cả đất vườn nhà và đất thuê thêm.
Ngoài các loại hoa chủ yếu như cúc đồng tiền và vạn thọ cung cấp cho thị trường mỗi ngày, ông đang tập trung chuẩn bị một số loại hoa mới đáp ứng nhu cầu của khách hàng trong vụ hoa Tết Canh Tý năm nay.
Tết thì cũng rất là nhiều, nhiều loại hoa như cúc, thọ, như ở nhà đó thì phần cúc để trong bè trong gia đình đó mà thì cúc chậu hay là thọ chậu loại lớn, thì các cái loại hoa như hoa cúc này hoặc là một cái số cúc pha lê, nói chung là cúc pha lê để dùng mấy cái bình.
Chủ động nắm bắt nhu cầu của thị trường là một nét mới ở làng hoa Gia An Nam trong dịp Tết này.
Tuy vậy, về căn bản, nghề trồng hoa trên vùng đất cát bạc màu được duy trì và phát triển hàng chục năm qua.
Chính là nhờ đức tính cần cù lao động.
Khó học hỏi của người dân. Địa phương cũng có chính sách tạo điều kiện cho người trồng hoa được thuê.
Thêm đất sản xuất, khuyến khích bà con mở rộng diện tích trồng hoa.

Cung cấp ra thị trường những bông hoa chất lượng, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.